Đứng đầu tổ chức này là Ngô Hoàng Văn Hùng, tự là Ngô Hùng, đối tượng thường xuyên chống đối chính trị.
Hùng vượt biên sang Canada móc nối với các đối tượng phản động khác.
Từ năm 2017, Hùng thành lập tổ chức Triều Đại Việt nhằm hoạt động lật đổ chính quyền.
Tài trợ khủng bố và lôi kéo đông đảo người tham gia.
Hiện tại Hùng vẫn ở Canada và đang bị truy nã.
Thực hiện ý đồ khủng bố, bị cáo Ngô Hùng đã tổ chức lôi kéo tài trợ cho hàng loạt bị cáo khác.
Trong đó có Nguyễn Khanh 59 tuổi, Nguyễn Tấn Thành 49 tuổi, Dương Bá Giang 49 tuổi.
Cuối tháng 3 năm 2018, Ngô Hùng và số đối tượng ở nước ngoài đã chuyển cho Khanh hơn 140 triệu đồng.
Để bị cáo mua thuốc nổ rồi giao cho người khác chế tạo bom mìn, gây ra các vụ nổ để tạo tiếng vang cho tổ chức.
Những người tham gia được các đối tượng nước ngoài hứa hẹn sẽ phong chức sắc khi hoàn thành nhiệm vụ.
Ngày 20 tháng 6 năm 2018, các bị cáo đã gây ra vụ nổ lớn tại trụ sở công an phường 12, quận Tân Bình.
Vụ nổ khiến cho ba người bị thương, trụ sở công an phường bị hư hỏng nặng, nhiều tài sản là xe máy bị hư hại.
Sau khi đối tượng Khanh bị bắt, cơ quan điều tra đã thu giữ được tại nhà đối tượng rất nhiều vật liệu.
Chế tạo trái nổ, đạn AR-15, thuốc súng, dao tự chế, tài khoản ngân hàng, sim điện thoại, hộ chiếu, ống nhòm, máy ảnh.
Trong đó có một số trái nổ đã chế tạo thành công.
Tất cả 20 bị cáo đều nghe theo sự chỉ đạo xúi giục và nhận tiền của đối tượng ở nước ngoài.
Để lên kế hoạch thực hiện các vụ bạo động khủng bố tại Việt Nam.
Đều bị đưa ra xét xử về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Phiên tòa dự kiến được xét xử trong 3 ngày.
Trong lúc khống chế đối tượng có biểu hiện ngáo đá, một đồng chí công an xã đã bị thương.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhận tin báo về việc đối tượng Trần Tấn Vận, 24 tuổi, ở thôn Kỳ Tân, xã Đức Lợi sử dụng ma túy đá.
La hét lớn, đập phá tài sản của gia đình. Đại úy Lê Hồng Văn, Phó trưởng công an xã Đức Lợi.
Cùng hai đồng chí công an viên bán chuyên trách đến nhà đối tượng Trần Tấn Vận đã ngăn chặn.
Lúc này Trần Tấn Vận chửi bới, dùng vỏ bia và gạch tấn công lại tổ công tác.
Làm đại úy Lê Hồng Văn bị thương tích ở đâu?
Dù bị thương tích nhưng đại úy Lê Hồng Văn vẫn tiếp tục khống chế, bắt giữ đối tượng ngáo đá Trần Tấn Vận.
Bạn gái bị trêu ghẹo trong quán nhậu, Nguyễn Văn Tươi, 19 tuổi, quê ở Bình Dương.
Đã rủ Nguyễn Xuân Trường, 24 tuổi, quê Hải Phòng, mang hung khí đến chém người.
Hậu quả là một người chết và ba nạn nhân khác bị thương.
Cụ thể, rạng sáng ngày 20 tháng 9, một nam thanh niên 19 tuổi quê ở An Giang.
Cùng nhóm bạn đến quán hải sản ở phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc ăn nhậu, nhóm thanh niên này đã trêu ghẹo hai cô gái ở bàn bên cạnh.
Một cô gái đã gọi điện cho bạn trai là Tươi kể lại sự việc.
Tươi sau đó đã cầm mã tấu và gậy bóng chày rồi cùng Trường đến quán hải sản.
Xô xát xảy ra, nhóm thanh niên bỏ chạy.
Lúc này Tươi và Trường phóng xe máy rượt đuổi sang một bãi giữ xe ở quận 12.
Tại đây, hai nghi phạm dùng hung khí chém nam thanh niên trên tử vong và làm ba người khác bị thương.
Trưa cùng ngày, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ được Tươi và Trường.
Để điều tra về hành vi giết người, đồng thời thu giữ một số hung khí.
Mang nhiều loại trang sức như dây chuyền vàng, lắc vàng đến các tiệm kinh doanh vàng bạc đá quý cầm với giá rẻ.
Vì chủ quan thiếu kiểm tra, đối chiếu mà một số tiệm vàng bạc đá quý trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
đã trở thành con mồi cho các tiệm kinh doanh vàng bạc đá quý
Đối tượng lừa đảo, bởi lẽ toàn bộ số trang sức mà các đối tượng đi cầm đều là vàng giả.
Những hình ảnh này do camera tại một tiệm vàng trên địa bàn xã Phong Thạnh Tây B.
huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu ghi lại được vào ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Một người phụ nữ khoảng 40 tuổi, đeo khẩu trang, mặc áo khoác kín người đến tiệm vàng.
Để cầm một sợi dây chuyền vàng và một tấm lắc với giá 40 triệu đồng.
Sau khi giao dịch xong, đối tượng nhanh chóng bỏ đi.
Vài ngày sau, tại một tiệm vàng khác cũng trên địa bàn xã Phong Thạnh Tây B, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Người phụ nữ này lại tiếp tục đến cầm một sợi dây chuyền vàng với giá 24 triệu đồng.
Phát hiện người phụ nữ này có biểu hiện nghi vấn, chủ tiệm vàng nhanh chóng trình báo công an.
Phát hiện có lực lượng công an đến, đối tượng đã nhanh chóng bỏ đi nhưng bị lực lượng công an mời về cơ quan làm việc.
Kiểm tra sợi dây chuyền mà đối tượng đem cầm tại tiệm thì đó là vàng giả.
phát hiện có lực lượng công an đến đối tượng đã nhanh chóng bỏ đi nhưng bị lực lượng công an đến đối tượng đã nhanh chóng bỏ đi nhưng bị lực lượng công an
Do đó các chủ tiệm vàng cần hết sức cảnh giác, không được bỏ qua các công đoạn cần thiết khi kiểm tra vàng nhằm tránh thiệt hại về tài sản.
Khi thấy các dấu hiệu tình nghi thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Đến trưa nay ngày 21 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng tích cực triển khai các biện pháp nghiệp vụ lặn.

khi thấy các dấu hiệu tình góp phần đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn
Trước khi nhảy cầu tự tử, chị có nhắn tin về điện thoại cho người chồng.
Theo cơ quan chức năng thì hai người nhảy cầu tự tử sáng nay không có mối quan hệ và không quen biết gì với nhau.
Thưa quý vị và các bạn, bão số 5 đã gây mưa lớn tại các tỉnh miền Trung và để lại nhiều hậu quả cho các địa phương này.
Tính đến nay thì bão số 5 đã làm 6 người chết, 112 người bị thương, hơn 22.000 ngôi nhà bị hư hỏng nặng, 13 nhà sập hoàn toàn và 36 điểm trường bị ảnh hưởng.
Ngoài ra thì bão số 5 còn làm gần 4.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại, 105 hecta nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng thiệt hại.
Bão còn làm 217 cột điện bị gãy đổ, 7 trạm biến áp bị hư hỏng, 3 trụ thông tin bị gãy, 43 tuyến cáp quang bị đứt do cây gãy đổ tại Thừa Thiên Huế.
Km dây điện hạ thế bị đứt tại Thừa Thiên Huế, 25 km đường quốc lộ bị sạt lở hư hỏng với tổng khối lượng đất đá khoảng 11.000 m khối.
Trong đó tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở 24 km.
Đến thời điểm này, một số khu vực ở huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam vẫn đang bị chia cắt cục bộ.
Hiện lực lượng công an đang cùng chính quyền địa phương giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Đặng Văn Hay, còn gọi là Đen, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Hưng, xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đối tượng Tống Văn Vũ, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào.
Xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Võ Văn Vũ, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa, xã Khánh An, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.